Tính đến thời điểm hiện tại, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh là 9.730 ca, nâng tổng số ca điều trị khỏi bệnh là 301 ca, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.407 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 4.128, thở oxy dòng cao HFNC 1.196, thở máy không xâm lấn.
142, thở máy xâm lấn 909 và ECMO là 32.
Cũng trong ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch về việc vận động tuyên truyền và tiếp nhận tình nguyện viên là F0 đã khỏi bệnh tham gia phòng chống COVID-19 với 3 điều kiện sau đây.
Thứ nhất, F0 đã khỏi bệnh và hoàn thành thời gian cách ly 14 ngày tại nhà, tự nguyện tham gia công tác phòng chống dịch.
Thứ hai, đủ sức khỏe lao động, không trong thời gian mang thai hoặc nghỉ hậu sản và trong độ tuổi lao động.
Và thứ ba là có kháng thể virus SARS-CoV-2 với F0 đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng hoặc đã tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19 đối với F0 đã khỏi bệnh hơn 6 tháng.
Thời gian tiếp nhận được thực hiện từ ngày 10 tháng 9 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Tình nguyện viên khi tham gia phòng chống dịch được bố trí công việc phù hợp với sức khỏe, được trang bị đầy đủ phương tiện phòng hộ cá nhân và được hưởng các chế độ phụ cấp chống dịch, hỗ trợ một phần chi phí sinh hoạt theo đúng quy định.